Đại sứ quán Việt Nam tại các nước đã tổ chức trọng thể lễ viếng và mở sổ tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, đại diện các nước, bạn bè quốc tế đã đến chia buồn và ghi sổ tang.
Tại thủ đô London, trong không khí trang nghiêm, Đại sứ Trần Ngọc An cùng toàn thể cán bộ, nhân viên Đại sứ quán, các cơ quan đại diện của Việt Nam và Hội người Việt Nam tại Anh.
Hội sinh viên Việt Nam tại Anh đã dành một phút mặc niệm nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đại sứ, đại diện đại sứ quán của nhiều nước tại Vương quốc Anh và đại diện Bộ Ngoại giao Anh đã đến viếng, ghi sổ tang chia buồn với Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam, khẳng định tình đoàn kết với nhân dân Việt Nam.
Tại Israel, Đại sứ Đỗ Minh Hùng cùng toàn thể cán bộ, nhân viên đại sứ quán, các cơ quan đại.
Diện của Việt Nam, đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Israel đã thắp hương, dành một phút mặc niệm, tưởng nhớ và kính viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đại diện Bộ Ngoại giao Israel, các đại sứ, trưởng cơ quan đại diện ngoại giao các nước tại Israel, đại diện Ban liên lạc cộng đồng người Việt và bạn bè sở tại đã gửi điện chia buồn với Đảng, Nhà nước và gia quyến nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.